Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, xu thế xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long từ ngày 21 đến 31 tháng 5 tiếp tục giảm dần.
Nhưng một số nơi vẫn còn ở mức cao, vì vậy các địa phương trước khi lấy nước ngọt tưới cho cây trồng, cây ăn trái cần kiểm tra chặt chẽ nồng độ mặn.
Chiều sâu ranh mặn 1 gam trên lít có khả năng như sau.
Trên sông Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây từ 80 đến 125 km, sông Cửa Tiểu, Cửa Đại từ 55 đến 70 km.
Sông Hàm Luông từ 65 đến 75 km, sông Hậu, Cổ Chiên từ 40 cho đến 55 km, sông Cái Lớn từ 45 cho đến 55 km.
Chiều sâu danh mặn 4 gram một lít có khả năng như sau.
Sông Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây từ 70 cho đến 120 km, sông Cửa Tiểu, Cửa Đại từ 42 cho đến 52 km, sông Hàm Luông từ 60 cho đến 70 km.
Sông Cổ Chiên, sông Hậu từ 30 cho đến 42 km, sông Cái Lớn từ 42 cho đến.